Ngày 24 tháng 4 tại ấp Cồn Trứng, xã Trường Long Hòa, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên điện gió Trà Vinh 1 đã tổ chức tái khởi công dự án nhà máy điện gió Hàn Quốc Trà Vinh.
Dự án sử dụng khoảng 1.210 ha mặt nước ven biển và 3 hectare đất thuộc hai xã Trường Long Hòa và Dân Thành.
Tổng nguồn vốn đầu tư khoảng 2.400 tỷ đồng, xây dựng 12 tua bin gió với tổng công suất 48 MW.
Cho sản lượng điện khoảng 148 triệu kW trên một năm. Phát triển điện gió góp phần bảo vệ môi trường.
Tạo việc làm cho nhân dân địa phương và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, giảm bớt sự thiếu hụt điện ngày càng trầm trọng.